Phát biểu tại hội nghị trực tuyến Ban bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ 63 tỉnh, thành phố.
Về hướng dẫn thực hiện khám sức khỏe định kỳ và khám sức khỏe phục vụ Đại hội Đảng các cấp.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã nhấn mạnh rằng.
Sức khỏe tốt cũng là tiêu chí để lựa chọn cán bộ.
Để làm tốt công tác này trong thời gian tới, Ban Bảo vệ chăm sóc sức khỏe Trung ương.
Và các tỉnh thành phố cần phải đổi mới, nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe.
Nhằm đáp ứng yêu cầu cán bộ cấp cao trong nhiệm kỳ tới.
Bảo đảm những cán bộ có sức khỏe tốt để hoàn thành nhiệm vụ được Đảng và nhân dân giao phó.
Ngoài ra cần làm tốt việc hướng dẫn triển khai thực hiện khám sức khỏe định kỳ năm nay.
Trong đó cần phải đổi mới trong công tác khám, phân loại sức khỏe cán bộ.
Bổ sung nhiều xét nghiệm, cận lâm sàng, nhiều kỹ thuật hiện đại trong chẩn đoán hình ảnh.